Vào chiều tối qua ngày 29 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với bị can Nguyễn Văn Võ.
Chú ấp Bình Phú, xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về tội rửa tiền theo quy định tại khoản 3 điều 324 Bộ luật hình sự.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, bị can Nguyễn Văn Võ đã có hành vi tham gia trực tiếp vào các giao dịch ngân hàng nhằm che giấu nguồn gốc bất hợp pháp số tiền trên 3 tỷ đồng của Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, sinh năm 1969, chú ấp Phước Thọ, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang, phạm tội mà có.
Cũng trong ngày 29 tháng 10 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã thực hiện lệnh khám xét một số nơi ở của bị can Nguyễn Văn Võ.
Trong quá trình khám xét.
Lực lượng công an đã thu giữ được một số tài liệu, tang vật liên quan đến vụ án.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án theo quy định của pháp luật.